Hướng tới kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng nay tại Hà Nội.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Báo Nhân dân tổ chức tọa đàm.
50 năm thực hiện di trúc Chủ tịch Hồ Chí Minh về xây dựng Đảng.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương và đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam chủ trì tọa đàm.
Phát biểu ý kiến tại buổi tọa đàm, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng khẳng định.
Càng ngày chúng ta càng nhận thức sâu sắc hơn về giá trị và tầm quan trọng đặc biệt của bản di chúc.
Đối với công tác xây dựng Đảng, đó là những căn dặn mang tầm nhìn vượt thời gian.
Về yêu cầu phải xây dựng Đảng một cách toàn diện, thường xuyên liên tục.
Cả về tư tưởng, tổ chức bộ máy, là những chỉ dẫn quý báu để xây dựng Đảng trong sạch.
Vững mạnh, xứng đáng là người lãnh đạo, là người đầy tớ thật trung thành của nhân dân. Xây dựng chỉnh đốn Đảng là cuối cùng để cho mỗi cán bộ đảng viên chúng ta phải đặt cái lợi ích của Tổ quốc, của nhân dân, của Đảng lên trên hết, tận tâm tận lực phục vụ nhân dân. Và cái điều đó nó liên quan đến cái ý cuối trong di chúc.
Là bởi vì toàn bộ tư tưởng Hồ Chí Minh nói chung, trong di chúc nói riêng và đặc biệt trong xây dựng Đảng vậy thì cuối cùng thực ra xây dựng Đảng để là vì dân. Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã thống nhất di chúc là công trình lý luận về xây dựng Đảng cầm quyền.
Và tập trung làm rõ thêm ba nội dung lớn về công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng trong di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một là phải tăng cường đoàn kết, thống nhất trong Đảng.
Hai là phải phát huy dân chủ trong Đảng, tự phê bình và phê bình thường xuyên và nghiêm túc.
Ba là nguyên tắc cốt lõi trong xây dựng Đảng Cộng sản cầm quyền.
Là hết sức coi trọng rèn luyện đạo đức cách mạng, kiên quyết quét sạch chủ nghĩa cá nhân và những tiêu cực thoái hóa trong Đảng. Để thực hiện một cách thắng lợi tư tưởng của Bác thì chúng ta phải quán triệt cái tư tưởng của Hội nghị Trung 4 là coi cái chống lãng phí, chống quan liêu, chống tham nhũng, chống lợi ích nhóm hiện nay có vào. Đặc biệt là đi cái việc đấu tranh để đưa được những cái người suy thoái này ra khỏi Đảng.
Thì sẽ làm cho Đảng chúng ta đoàn kết hơn, vững mạnh hơn, nhân dân tin tưởng hơn. Hiện nay, Đảng ta đang tiếp tục đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng theo tinh thần.
Nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đó chính là hành động thiết thực.
Để xây dựng Đảng vững mạnh theo đúng lời căn dặn của người trong di chúc.